Do bị chém nên Bình vứt dao bỏ chạy. Sau khi gây án, Bình đã đến công an xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng đầu thú.
Những nạn nhân bị thương được đưa đến bệnh viện cấp cứu, trong đó bà P đã tử vong do vết thương quá nặng.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập cho biết đang tích cực phối hợp với các bên hữu quan để sớm hoàn tất các thủ tục cần thiết.
Và đưa nhóm thuyền viên Việt Nam đang lưu trú tại Djibouti trở về nước.
Liên quan công tác bảo hộ công dân bị ảnh hưởng trong vụ tàu hàng True Confidence bị lực lượng Houthi ở Yemen.
Tấn công trên Biển Đỏ vào ngày 6 tháng 3, Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập đêm qua 9 tháng 3 cho biết đang tích cực phối hợp.
Với các bên hữu quan để sớm hoàn tất các thủ tục cần thiết và đưa nhóm thuyền viên Việt Nam đang lưu trú tại Djibouti trở về nước.
Theo đó, Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập và Đại sứ quán Việt Nam tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Đang khẩn trương hoàn thiện quy trình cấp hộ chiếu mới cho ba thuyền viên Phạm Văn Thành, 39 tuổi, quê Hải Phòng.
Nguyễn Văn Tảo, 36 tuổi, quê Hải Dương và Phùng Văn An, 33 tuổi, quê Thái Bình.
Các thuyền viên này đã bị mất toàn bộ giấy tờ tùy thân, trong đó có hộ chiếu sau cuộc tấn công.
Dự kiến ngày 13 tháng 3 tới đây, các thuyền viên có thể nhận được hộ chiếu mới do cơ quan đại diện ngoại giao Việt Nam tại UAE cấp.
Giấy chứng tử với thuyền viên Đặng Duy Kiên bị thiệt mạng trong vụ tấn công dự kiến cũng sẽ được hoàn tất trước thời điểm này.
Cũng theo thông tin từ Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập, cả ba thuyền viên Phạm Văn Thành, Nguyễn Văn Tảo và Phùng Văn An hiện vẫn trong tình trạng sức khỏe tốt, tinh thần ổn định.
Đại sứ quán đang chờ quyết định của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại và dịch vụ hàng hải Hải Phòng HP Marine.
Đơn vị chủ quản của các thuyền viên về lựa chọn đường bay và ngày bay về Việt Nam cho các thuyền viên để triển khai các bước hỗ trợ cần thiết tiếp theo.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Mới đây, từ việc gia đình trình báo vụ bé gái Việt kiều sinh năm 2015 bị một người đàn ông ngoại quốc giở trò đồi bại.
Xác định có dấu hiệu tội phạm, Công an quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh đã nhanh chóng khởi tố vụ án để điều tra.
Ngày 9 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự xảy ra.
Tại một địa chỉ ở đường Điện Biên Phủ, phường 22 quận Bình Thạnh và tại một địa chỉ ở đường Hoàng Sa, phường 5 quận Tân Bình.
Vào các ngày giữa tháng 2 năm 2024.
Để điều tra xử lý theo quy định pháp luật. Được biết đây là vụ án có yếu tố người ngoại quốc bị tố cáo, cụ thể là ông FM, lưu trú ở quận Bình Thạnh.
Còn bé gái sinh năm 2015 là Việt Kiều, tên S. Do đó, Công an quận Tân Bình đã báo cáo và chuyển vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm xử lý theo thẩm quyền.
Theo thông tin từ phía gia đình nạn nhân, ông FM là bạn của cha bé S.
Tố giác cũng nêu, chiều ngày 11 tháng 2, mùng 2 Tết, ông FM đến nhà của bé S rồi đón cha và bé S.
Đến nhà người quen tên M ở đường Hoàng Sa, phường 5, quận Tân Bình chơi.
Và tại đây, theo tố giác, ông FM đã có hành vi giở trò đồi bại với bé S.
Sự việc được chị M phát hiện đã kể lại với chồng và sau đó mới báo cho cha mẹ của cháu S biết.
Cha mẹ cháu S có liên lạc với ông FM.
Qua tin nhắn, ông này thừa nhận hành vi, nói rằng lúc đó say quá và tỏ ra ân hận.
Liên quan đến vụ giải cứu năm thanh niên say rượu nằm trên mái cầu vượt đi bộ trên đường Trần Nhật Duật.
Sáng ngày 9 tháng 3, đại diện đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết, đơn vị vừa phối hợp với các lực lượng chức năng.
Khuyên can giải cứu anh TVT, sinh năm 2000, quê Nghệ An.
Có hành vi trèo lên mái cầu vượt đi bộ vào đêm ngày 8 tháng 3.
Theo vị đại diện, sau khi lực lượng chức năng giải cứu, anh TVT được đưa về trụ sở công an.
Phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm để làm rõ lý do người này trèo lên mái cầu vượt.
Anh Tê cũng được lực lượng y tế chăm sóc.
Sau khi tỉnh táo, nam thanh niên này đã trình bày với cảnh sát.
Tại cơ quan công an, anh Tê cho biết do có trục trặc với vợ.
Nên ngày 8 tháng 3 anh đã bắt xe khách đi từ Nghệ An ra bến xe Mỹ Đình, Hà Nội.
Sau đó nam thanh niên này bắt xe ôm đi lên cầu Thăng Long và ngồi uống bia một mình.
Vị đại diện đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 thông tin thêm.
Qua lời kể, anh Tê nói rằng đã uống hết một nửa két bia.
Sau đó anh này đi bộ từ cầu Thăng Long ra cầu Chương Dương.
Khi tới đoạn đường Trần Nhật Duật, anh Tê đã trèo lên mái cầu vượt rồi nằm tại đó.
Trước đó khoảng 22 h 50 phút ngày 8 tháng 3, trong lúc tuần tra trên đường Trần Nhật Duật.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 phát hiện anh Tê nằm trên mái cầu vượt.
Nối từ số 385 Hồng Hà sang đường Trần Nhật Duật, quận Hoàn Kiếm.
Cảnh sát giao thông sau đó triển khai đội hình, vừa vận động nam thanh niên giữ bình tĩnh không di chuyển.
Đồng thời phân luồng giao thông, không cho người dân hiếu kỳ tập trung, gây tác động tâm lý tiêu cực đến anh Tê.
Tổ công tác cũng cử người liên hệ với cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Công an quận Hoàn Kiếm, Trung tâm cấp cứu 115 đến hiện trường để phối hợp giải cứu anh T.
Tới khoảng 23 giờ 45 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận được vị trí nam thanh niên.
Nằm trên mái cầu vượt bằng xe thang và đưa xuống mặt đất an toàn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn bàn giao nam thanh niên cho công an phường Phúc Tân.
Và trung tâm y tế 115 để tiếp tục làm rõ.
Vừa qua, Công an tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định truy tìm đối với Võ Ngọc Thanh, sinh năm 1995.
Trú tại xã An Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án hình sự vận chuyển thuốc lá lậu.
Trước đó rạng sáng ngày 9 tháng 1, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông tổ chức tuần tra chống buôn lậu trên tuyến quốc lộ.
91, khi đến đoạn thuộc ấp Bình Tân, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 60C 54424 có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Phát hiện tổ công tác, lợi dụng trời tối, đối tượng liền bỏ lại phương tiện để thoát thân.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe tải đối tượng bỏ lại có vận chuyển 12.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Để phục vụ công tác điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang thông báo và đề nghị các cơ quan đơn vị phối hợp xác minh truy tìm.
Khi tìm thấy đối tượng Võ Ngọc Thanh, đề nghị thông báo ngay cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang.
Địa chỉ số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cũng liên quan đến án mạng do mâu thuẫn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định tạm giữ hình sự nữ sinh lớp 12 đã dùng dao giấu sẵn trong người tấn công nữ sinh lớp 11.
Khiến nạn nhân tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Trần Thị Minh Thư.
Sinh năm 2005, trú tại xã Tân An, huyện Đắc Bơ để điều tra vì hành vi giết người.
Trước đó, do có mâu thuẫn từ trước trong quá trình bình luận, chia sẻ bài viết trên mạng xã hội.
Ngày 6 tháng 3, Trần Thị Minh Thư nhắn tin cho Phan Nguyễn Ngọc Hân, lớp 11A6, trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi.
Thị xã An Khê để hẹn gặp nói chuyện.
Đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, Thư và Hân rủ thêm nhóm bạn của mình đến điểm hẹn tại hội trường 23 tháng 3.
Thị xã An Khê, sau đó đổi sang điểm hẹn tại khu vực phường An Bình, thị xã An Khê.
Tại đây Thư và Hân xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với nhau.
Lúc này Thư dùng dao giấu sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người Hân, khiến Hân tử vong.
Sau khi gây án, Thư đến công an thị xã An Khê đầu thú.
Được biết Thư cũng là nữ sinh đang học lớp 12 tại huyện Đắc Pơ, tỉnh Gia Lai.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai tiếp tục điều tra.
Thời gian qua liên tiếp xảy ra các vụ hỏa hoạn gây thiệt hại về người và của.
Mới đây, nhiều người dân hoảng hốt khi thấy lửa bốc cháy dữ dội trong khuôn viên trụ sở công an huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 18 h 40 phút ngày 9 tháng 3, bên trong trụ sở công an huyện Tánh Linh, thị trấn Lạc Tánh, huyện Tánh Linh.
Làm nhiều người dân hiếu kỳ đứng bên ngoài theo dõi và quay clip lại.
Ngọn lửa bốc cháy dữ dội tại khu vực bãi giữ phương tiện vi phạm của công an huyện này, phía sân sau trụ sở.
Cột khói đen bốc cao hàng chục mét, có tiếng nổ lép bép phát ra trong đám cháy.
Do thời điểm cháy có gió lớn nên một số người dân phải dừng xe tấp vào lề để đảm bảo an toàn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy được điều đến hiện trường tham gia dập lửa.
Đến 20 h 30 phút, công tác chữa cháy vẫn đang được các lực lượng chức năng triển khai khẩn trương.
Hiện chưa xác định được nguyên nhân ban đầu của vụ cháy cũng như mức độ thiệt hại.
Người dân tiếp tục phát hiện 4 gói khoảng 4 kg ni lông màu đen có hình dạng kích thước cùng nhãn mác với gần 300 kg ma túy dạng cocaine.
Đã trôi giạt vào bờ biển xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Chiều 9 tháng 3, Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi cho biết, đơn vị vừa thu giữ 4 túi ni lông màu đen nghi chứa ma túy dạng cocaine.
Do người dân phát hiện tại khu vực kè biển thuộc xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo đó, khoảng 17 h ngày 8 tháng 3, trong lúc ra biển đi dạo, ông Nguyễn Ngọc Vinh, 56 tuổi, trú ở xã Bình Hải.
Phát hiện tại khu vực kè biển thuộc xóm 6, thôn Phước Thiện, xã Bình Hải, có 4 gói vật thể hình dạng kích thước như các gói cocaine.
Đã trôi giạt vào bờ biển địa phương trong tháng 1 vừa qua.
Nghi các đồ vật trên là ma túy, ông Vinh liền trình báo cho đồn biên phòng Bình Hải.
Tiếp nhận thông tin, đồn biên phòng Bình Hải đã cử lực lượng nghiệp vụ đến hiện trường tiến hành thu giữ.
Sau khi kiểm tra, cơ quan chức năng nhận định bốn gói này đều cùng nhãn mác với gần 300 kg ma túy dạng cocaine.
đã từng trôi vào bờ biển xã Bình Hải trước đó. Mỗi túi có trọng lượng khoảng 1 kg.
Những vật thể này có thể là do người dân nhặt được và mang đến khu vực kè biển vứt lại.
Trước đó liên tiếp trong 20 ngày, từ ngày 4 tháng 1 đến ngày 24 tháng 1 năm 2024.
Người dân và lực lượng biên phòng tại đây đã 5 lần phát hiện ma túy trôi giạt vào bờ biển với trọng lượng gần 300 kg.
Đây là số lượng ma túy giạt vào bờ biển Việt Nam lớn nhất từ trước đến nay được người dân, cơ quan chức năng phát hiện, thu giữ.
Tối 9 tháng 3, chương trình Du lịch Hà Nội chào 2024, Get On Hà Nội 2024 và công bố quyết định công nhận khu du lịch Nhật Tân.
Với chủ đề Get On Hà Nội 2024, sắc hương Tây Hồ đã khai mạc tại không gian văn hóa sáng tạo Tây Hồ.
Phố đi bộ Trịnh Công Sơn, Tây Hồ, Hà Nội.
Chương trình ấn tượng bởi màn trình diễn ánh sáng từ 300 chiếc drone.
Chương trình Du lịch Hà Nội chào 2024, Get On Hà Nội 2024 là hoạt động khởi đầu chuỗi sự kiện, lễ hội, chương trình quảng bá.
Xúc tiến du lịch sôi động hấp dẫn như lễ hội áo dài du lịch Hà Nội, lễ hội quà tặng du lịch Hà Nội, Festival Thu Hà Nội.
Đây là dịp để ngành du lịch thủ đô tiếp tục truyền thông quảng bá hình ảnh điểm đến Hà Nội an toàn, thân thiện, chất lượng, hấp dẫn.
Nhằm thu hút khách du lịch đến với Hà Nội ngày một nhiều hơn, góp phần vào sự nghiệp phát triển du lịch Việt Nam.
và đóng góp tích cực cho sự phát triển kinh tế xã hội thủ đô.
Chương trình diễn ra với nhiều hoạt động đặc sắc, đặc biệt là biểu diễn nghệ thuật bán thực cảnh.
mang tính sử thi và màn trình diễn ánh sáng công nghệ laser mapping.
Đây là chương trình nghệ thuật kết hợp yếu tố sử thi và biểu diễn hiện đại.
Mang đến câu chuyện về Hà Nội tinh hoa và phát triển với sự tham gia của gần 50 diễn viên chuyên nghiệp và 150 người dân Nhật Tân.
Tại chương trình, người dân và du khách được tìm hiểu, thưởng thức không gian ẩm thực đặc sắc với 15 gian hàng.
Trong đó có nhiều tinh hoa ẩm thực của quận Tây Hồ nói riêng và Hà Nội nói chung.
Gồm chè sen Quảng An, xôi chè Phú Thượng vừa được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Cà phê muối phường Xuân La, giò chả, chả cá Xuân Đỉnh.
Gadon Hà Nội 2024 Sắc hương Tây Hồ là chương trình mang đến cho du khách những trải nghiệm vô cùng mới mẻ.
Sự kết hợp giữa hiện đại và sử thi qua chương trình nghệ thuật bán thực cảnh và màn trình diễn ánh sáng công nghệ laser mapping.
Điểm nhấn là màn biểu diễn ánh sáng với 300 drone, thiết bị bay không người lái.
Khán giả được chiêm ngưỡng những hình ảnh mang tính biểu tượng của quận Tây Hồ như là cầu Nhật Tân, sen Bách Diệp, hoa đào Nhật Tân. Năm
2024, du lịch thủ đô tiếp tục chú trọng phát huy các giá trị văn hóa, di sản gắn với du lịch.
Xây dựng hình ảnh thủ đô Hà Nội văn hiến, văn minh, hiện đại, thành phố vì hòa bình, thành phố sáng tạo.
Hà Nội sẽ hình thành các sản phẩm du lịch đặc trưng, hấp dẫn dựa trên các lợi thế sẵn có.
Đồng thời tập trung đầu tư phát triển các loại hình sản phẩm mới gắn với lợi thế của từng địa phương.
Như khai thác các tuyến du lịch đường thủy nội địa dọc sông Hồng, Hồ Tây, Hồ Đồng Mô.
Phát triển sản phẩm du lịch nông nghiệp, nông thôn gắn với du lịch thể thao.
Quận Tây Hồ công bố quyết định công nhận khu du lịch Nhật Tân.
Theo Sở Du lịch Hà Nội, trên địa bàn thành phố hiện có trên 140 điểm đến.
Trong đó 42 điểm du lịch, khu du lịch cấp thành phố đã được công nhận.
Khu du lịch Nhật Tân có tài nguyên hấp dẫn, đã đón du khách tham quan trải nghiệm các dịch vụ.
Từ năm 1999, đến nay khu du lịch đã thu hút được đông đảo du khách trong và ngoài nước.
Lễ công bố quyết định công nhận khu du lịch sẽ tạo bước tiến mới trong hành trình xây dựng.
Phát triển Nhật Tân thành điểm đến an toàn, văn minh, thân thiện, sản phẩm du lịch đặc sắc tiêu biểu của thủ đô.
Hò Lù là một trong những xóm nghèo nhất huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Xóm 40, không đường, không điện, không nước, không sóng điện thoại, nằm cách trung tâm xã Khánh Xuân 16 km.
Với chủ yếu là những cung đường treo leo vắt ngang đỉnh núi.
Xã Khánh Xuân, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng có 8 xóm vùng cao.
Trong đó Hò Lù là xóm khó khăn hơn cả với 34 hộ người Dao, đều là những hộ nghèo.
Từ các nguồn hỗ trợ của Đảng và Nhà nước, sự chung tay góp sức của các nhà hảo tâm.
Người dân trong xóm Hò Lù nay đã có đường bê tông.
Từ ngày có con đường dài 6 km với bể rộng 1 m này, bà con đi lại cũng đỡ vất vả hơn.
Địa hình núi đá và điều kiện tự nhiên khắc nghiệt, thiếu đất sản xuất, thiếu nước tưới.
Nên nguồn lương thực chính của người dân Hò Lù chỉ trông vào một vụ ngô.
Chưa có điện lưới quốc gia và cũng không có sông suối để đặt máy phát điện.
Nhưng vài năm trở lại đây, Hò Lù đã có bóng điện sử dụng năng lượng mặt trời.
Giúp những ngôi nhà sàn bớt cảnh ngày cũng như đêm.
Giống các khu vực núi đá khác của Cao Bằng, nước phục vụ sinh hoạt và chăn nuôi ở Hò Lù.
Chủ yếu là nước mưa được tích trữ tại các bể chứa.
Có những năm 2 tháng trời chẳng có cơn mưa nên để có nước sinh hoạt.
Người dân vẫn phải chuyên chở từng can nước từ dưới xã.
Chính quyền xã Khánh Xuân cũng từng tính phương án hỗ trợ bằng cách cấp xăng dầu.
Cho người dân đi lấy nước bằng xe máy.
Điều may mắn là Hò Lù đã có điểm trường cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 5.
Điểm trường tại xóm, đường đi học không xa, tiền học, tiền sách vở được hỗ trợ.
Nên hơn 40 đứa trẻ người Dao trong độ tuổi vẫn chăm chỉ đến trường.
Vậy nhưng khi hết cấp tiểu học, nhiều em nhỏ đã buộc phải rời xa mái trường cùng bạn bè.
Bởi quá nhiều khó khăn khi phải chuyển xuống học ở trung tâm xã.
Cùng với 7 xóm vùng cao còn lại của xã Khánh Xuân.
Chính quyền địa phương luôn trăn trở tìm mọi cách để bà con có một cuộc sống tốt hơn.
Bà con Hồ Lù ngày qua ngày vẫn chăm chỉ lao động.
Mong mỏi một ngày không xa, cái nghèo không còn đeo bám người dân nơi đây.
Thưa quý vị, sau 10 năm được sắc phong là di tích quốc gia.
Hiện di chỉ khảo cổ phôi phối bãi cọi ở Hà Tĩnh đang rơi vào tình trạng không có rào chắn.
Biển báo, không được bảo vệ đúng và bị xâm hại nghiêm trọng.
Di chỉ khảo cổ Phôi Phối, Bãi Cọt nằm ở xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Nơi đây là một cồn cát rộng khoảng 3 hectare và tồn tại hàng trăm năm.
Trong khung niên đại khoảng 2.500 đến 2.000 năm trước công nguyên.
Khu vực này được công nhận là khu di tích bảo lưu các giá trị văn hóa từ hậu kỳ đá mới.
Văn hóa đồ đồng đến văn hóa Lý Trần Lê.
Năm 2014, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã công nhận di chỉ khảo cổ phơi phối Bãi Cọt là di tích cấp quốc gia.
Tuy nhiên, sau 10 năm được sắc phong, hiện di tích khảo cổ này vẫn đang là bãi đất cát hoang vu.
với cỏ dại mọc um tùm, ở giữa là rừng bạch đàn.
Khu di tích không được xây dựng hàng rào ngăn cách và không có người trông coi.
Người dân địa phương tận dụng khu vực này để lùa gia súc, gia cầm vào chăn thả.
Trong di tích này cũng xuất hiện nhiều hố sâu do người dân vào đây khai thác cát trái phép để lại.
Phó Giám đốc Bảo tàng tỉnh Hà Tĩnh cho biết, di tích khảo cổ học Phôi Phối Bãi Cọt.
Đang hàng giờ đối mặt với sự xâm hại từ nạn săn tìm cổ vật và khai thác cát trái phép.
Trước thực trạng trên, ngành chức năng cần có các biện pháp bảo vệ kịp thời như xây dựng hàng rào.
Nếu không, di tích sẽ phải đối mặt với sự xâm phạm của động vật hoặc con người.
Điều đó sẽ làm sai lệch di tích.
Cuối bản tin là một số cập nhật về tình hình thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 3.
Miền Bắc sẽ có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, trời lạnh về đêm và sáng sớm.
Hiện nay, miền Bắc đang phải chịu ảnh hưởng của đợt không khí lạnh.
Nên thời tiết có mưa vừa, mưa nhỏ, trời rét, nhiệt độ giao động từ 17 đến 20 độ.
Từ đêm ngày mười đến ngày 11 tháng 3, miền Bắc sẽ đón đợt không khí lạnh tăng cường.
Trời rét kèm theo mưa nhỏ rải rác.
Sau ngày 11 tháng 3, nền nhiệt ở khu vực này mới tăng dần, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Cơ quan khí tượng cho biết thêm, từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 3.
Miền Bắc có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Trong thời điểm có mưa phùn nồm ẩm, nhiệt độ cũng tăng nhẹ, giao động khoảng từ 23 đến 27 độ.
Trong thời điểm có mưa phùn nồm ẩm, người dân nên đóng kín cửa, ngăn không cho không khí ẩm vào nhà.
Gia đình có điều kiện thì bật điều hòa, sử dụng máy hút ẩm.
Theo chuyên gia y tế, người dân cần phòng tránh bằng cách đeo khẩu trang, giữ ấm.
Tăng cường vệ sinh hầu họng bằng súc miệng nước muối.
Nếu có dấu hiệu ho sốt thì cần được thăm khám, xử lý kịp thời để tránh gây biến chứng nặng.
Ngày 9 tháng 3, tức ngày 29 tháng Giêng, tại những cánh rừng thiêng thuộc thôn Bản Tát.
Ba Khuy, Trung Tâm thuộc xã Nà Hẩu, huyện Văn Yên, Yên Bái đã đồng loạt diễn ra lễ cúng rừng.
Đây là nghi lễ truyền thống lớn nhất và có ý nghĩa quan trọng nhất trong năm đối với đồng bào Mông ở Nà Hẩu.
Tết rừng hay còn gọi là lễ cúng rừng, chứa đựng trong đó tín ngưỡng thờ thần rừng của đồng bào Mông.
Đã được lưu truyền qua nhiều thế hệ.
Ở tất cả các thôn bản của xã Nà Hẩu đều có một khu rừng cấm.
Rừng thiêng nằm ở địa thế đẹp nhất của thôn, nơi hội tụ đầy đủ linh khí của trời đất.
Để thờ cúng thần rừng với những quy định bất khả xâm phạm.
Theo quan niệm của người Mông, những cánh rừng xanh, rừng cấm, rừng thiêng gần bản là nơi che chở.
Dân bản tránh cây gió, tránh lũ ống, lũ quét, cho dân bản sản vật để ăn.
Nguồn nước để uống và tưới tiêu cho đồng ruộng.
Giữ cánh rừng luôn tươi tốt cũng chính là giữ cho dân bản luôn bình an no ấm.
Cứ vào ngày cuối cùng của tháng Giêng âm lịch hàng năm, các bản làng trong xã Nà Hẩu.
Lại tụ họp về khu rừng cấm, rừng thiêng của thôn để cùng tổ chức lễ cúng thần rừng.
Sau lễ hội Tết rừng, theo tập tục của người Mông, các thôn bản của xã Nà Hẩu.
Đều cấm rừng 3 ngày để tạ ơn thần rừng.
Cũng trong 3 ngày này, mọi người tuyệt đối thực hiện các điều kiêng kỵ đã được quy định theo luật tục.
Đó là không đi vào rừng chặt cây xanh, không đem lá xanh từ rừng về nhà.
Không đào củ bẻ măng, không đào đất, không thả rông gia súc, không phơi quần áo giữa trời.
Không xay ngô giã gạo.
Ngoài ra, lễ hội còn tổ chức thi đấu và biểu diễn các trò chơi dân gian.
Tiết mục văn hóa nghệ thuật của người Mông, trò chơi nảy pao, đánh quay, đẩy gậy.
Bắn nỏ, đá cầu, kéo co, bắt cá bằng nơm trên ruộng.
Và các tiết mục kèn môi, kèn lá, múa kèn, múa gậy sinh tiền, hát đối của người Mông. Tổ chức các hoạt động triển lãm.
Chủ đề Đất và Người Văn Yên, hoạt động tham quan du lịch trải nghiệm mô hình rèn cơ khí truyền thống của người Mông.
Mô hình thêu thổ cẩm trang phục người Mông, săn mây đỉnh Ba Khuy, thác Bản Tát, thác Tiên.
Hang Rơi, Hang Vàng, rừng nguyên sinh, thưởng thức các món ẩm thực, mèn mén, cá tầm, gà đen.
Lợn bản địa, ốc dạ, rau cải, rau đắng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.